Công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông cho biết đã bắt tạm giam Nguyễn Hữu Anh sinh năm 1986 và Hồ Đức Sơn sinh năm 1990 cùng trú tại xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long để điều tra và làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Ngày 19 tháng 4, Nguyễn Hiệu Anh và Hồ Đức Sơn cùng một đối tượng khác đến nhà anh Nông Văn Duy, chú tại xã Quảng Sơn để đòi nợ.
Nguyễn Hữu Anh đã đánh anh Duy, sau đó các đối tượng yêu cầu anh Duy ký giấy cầm cố xe máy của mình với giá 10 triệu đồng nhưng không đưa tiền cho Duy.
Tiếp đó ba đối tượng lấy chiếc xe máy của Duy mang đi cầm, lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Ngày hôm sau, Nguyễn Hữu Anh cùng một đối tượng khác tiếp tục đến nhà Duy và viết một giấy bán xe máy cày rồi yêu cầu Duy ký tên.
Nhận được tin báo, công an xã Quảng Sơn nhanh chóng có mặt và yêu cầu những người có liên quan về trụ sở làm việc.
Vụ việc đang được công an huyện Đắk Long tiếp tục điều tra làm rõ xử lý.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, Công an huyện Tam Đảo vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Văn Giáp sinh năm 1992, trú tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Và Phó Quang Dự sinh năm 1993, trú tại xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên về hành vi cướp giật tài sản của người đi đường tại thị trấn Đại Đình, huyện Tam Đảo.
Trước đó, công an huyện Tam Đảo nhận đơn trình báo của chị Lê Thị Bích Nhung, trú tại xã Đạo Trù, về việc chị Trần Thị Lan, trú tại Yên Dương, điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 88E1.
Chở chị Nhung từ khu công nghiệp Bá Thiện, huyện Bình Xuyên về đến đoạn đường tỉnh lộ 302 thuộc thị trấn Đại Đình.
Thì bất ngờ bị hai nam thanh niên đi xe mô tô cùng chiều không bị kiểm soát, vọt lên áp sát, giật chiếc túi xách của chị Nhung, sau đó tăng ga bỏ chạy về hướng xã Đạo Trù.
Bên trong chiếc túi xách có hai chiếc điện thoại di động, hơn 4 triệu đồng tiền mặt, một thẻ ATM và một số giấy tờ tùy thân khác đều mang tên Lê Thị Bích Nhung.
Ngay sau khi nhận tin báo, công an huyện Tam Đảo đã nhanh chóng triển khai lực lượng điều tra xác minh và truy bắt thủ phạm gây ra vụ cướp giật trên.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ kết hợp với công tác phát động phong trào toàn dân tham gia tố giác tội phạm.
Cơ quan công an đã xác định được hai đối tượng nghi vấn thực hiện vụ cướp giật trên là Nguyễn Văn Giáp và Phó Quang Dự.
Ngay sau đó, Nguyễn Văn Giáp và Phó Quang Dự lần lượt được cơ quan công an triệu tập đến để làm việc.
24 tháng 6, tôi có chở anh Dự đi lòng vòng các tuyến đường, đi ra đến Cam Lộ, rồi đi lên đường Tây Thiên Đại Đình và.
và gặp một đường
Được mục tiêu, rồi sau đó anh Dự cướp giật, rồi sau đó tôi phóng xe bỏ chạy.
Áp sát tôi có giật túi của người phụ nữ, xong ra phòng ra chạy về theo hướng Thạch.
Chúng tôi cướp được có chia nhau mỗi người 1,5 triệu và 500.000 chúng tôi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Đảo đã thu giữ một xe máy.
Là phương tiện các đối tượng sử dụng để gây án cùng các tăng vật khác có liên quan.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý Nguyễn Văn Giáp và Phó Quang Dự theo quy định của pháp luật.
Bản thân Nguyễn Văn Giáp có hai tiền án về các tội mua bán trái phép chất ma túy và cố ý gây thương tích.
Còn đối tượng Phó Quang Dự có hai tiền án về tội cướp tài sản.
Nhận định đây là vụ án rất nghiêm trọng, đối tượng thực hiện vụ án vào giữa ban ngày.
Có tính chất manh động. Khi đối tượng gây án thì sử dụng áo chống nắng che đầu và khẩu trang để che mặt.
Biển số xe của các đối tượng thì tháo, gây khó khăn cho cái việc điều tra truy xét truy nguyên dấu xe dấu tội phạm.
Tuy nhiên đã được lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt, cán bộ.
không quản lý
Tham gia tổ công tác đã không quản ngày đêm, khẩn trương xác minh. Đến ngày 29 tháng 6 năm 2020 thì chúng tôi đã tiến hành bắt giữ được hai đối tượng.
Việc nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng gây ra vụ cướp liều lĩnh táo tợn của công an huyện Tam Đảo.
Đã và đang góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện.
Góp phần cùng toàn lực lượng công an thiết thực lập thành tích chào mừng Đại hội Đảng các cấp.
Nhiệm kỳ 2020-2025 và kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Thông tin về bắt giữ các vụ trộm cắp tài sản tại Sóc Trăng và Vĩnh Long sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Thanh Hưng.
Sinh năm 1979 và Nguyễn Phước Thời, sinh năm 1981, cùng trú tại phường 4, thành phố Sóc Trăng về hành.
Vi trộm cắp tài sản. Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 30 tháng 6 năm 2020, Hưng và Thời có mặt.
Tại khu đô thị 5A, thấy có một chiếc xe máy để cạnh xe mình nhưng không trông giữ nên cả hai đã nảy sinh ý định.
Trộm cắp. Sau đó Thời điều khiển xe của mình để Hưng điều khiển xe vừa trộm được mang biển kiểm soát.
B 2 00785 nhằm mục đích bán tiêu xài cá nhân. Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng.
Chức năng đã tiến hành điều tra, xác minh và bắt giữ hai đối tượng. Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh.
Long vừa thi hành quyết định bắt tạm giam 40 ngày đối với bị can Phạm Minh Nhàn, 17 tuổi.
Chú xã Giai Xuân, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ để điều tra hành vi trộm cắp tài sản.
Nhàn là đối tượng đã thực hiện vụ trộm cắp xe máy mang biển số 64AC 02662 tại phường 3.
Thành phố Vĩnh Long. Sau đó cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nhàn để điều tra hành vi trên. Tuy nhiên, Nhàn đã bỏ trốn.
Khỏi địa phương nên cơ quan công an đã ra quyết định truy nã. Đến ngày 23 tháng 6, công an đã bắt giữ.
Được Nhàn khi đang lẩn trốn tại thành phố Cần Thơ. Nhàn là đối tượng có một tiền sự về hành vi trộm.
Cắp tài sản. Một nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc theo hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền vừa.
Bị công an huyện Tam Bình phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Khoảng 2 giờ chiều qua, lực lượng công an kiểm tra hành chính tại hộ gia đình ông Phạm Thái Hoàng.
Ở xã Tường Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện nhiều đối tượng tụ tập lắc tài xỉu.
Ăn thua bằng tiền. Các đối tượng bỏ chạy, lực lượng công an đã bắt giữ được 11 đối tượng, tạm giữ.
Một bộ tài xỉu, 11 xe mô tô, 10 điện thoại di động cùng với số tiền trên người các đối tượng khoảng 70 triệu đồng.
Đoạn đường đê gần núi Bùi thuộc tổ dân phố Nam Sơn, phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Nơi đã xảy ra vụ cướp giật tài sản tối ngày 15 tháng 6 năm 2020. Nạn nhân là chị Nguyễn Thị Hường.
Sinh năm 1975, trú tại tiểu khu La Mát.
Thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, bị một đối tượng đi xe máy giật một sợi dây chuyền vàng trị giá khoảng 7 triệu đồng.
Rồi nhanh chóng tẩu thoát. Ngay sau khi nhận được trình báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý.
Đã tập trung lực lượng, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng điều tra, làm rõ và bắt giữ được đối tượng Đinh Thanh Tuấn.
Sinh năm 1992, trú tại xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, là thủ phạm gây ra vụ cướp giật trên.
Vật chứng thu giữ gồm một xe máy mang biển số 90H8 9961, một điện thoại, một dây chuyền, một dao và một số đồ vật có liên quan.
Trong thời gian tháng 6 vừa qua, tôi đã dùng dao và xe máy của mình để chặn cướp tiền của người phụ nữ đi làm công nhân đi trên đường vắng một mình.
Đấu tranh khai thác bước đầu Tuấn khai nhận với thủ đoạn lợi dụng trời chập tối, các tuyến đường vắng phương tiện, ít người qua lại.
Đối tượng sử dụng xe máy đi lòng vòng trên các tuyến đường đê gần núi Bùi thuộc tổ dân phố Nam Sơn, phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý để theo dõi, quan sát.
Sau khi phát hiện mục tiêu là những phụ nữ có tài sản đi một mình, Tuấn áp sát xe, dùng dao đe dọa nạn nhân để cướp, cướp giật tài sản rồi nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Chỉ tính từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 6 năm 2020, đối tượng này đã gây ra 4 vụ cướp, cướp giật tài sản.
Được biết Tuấn cũng đã có một tiền án về hành vi.
Cướp giật, ra tù vào tháng 2 năm 2000.
Qua cái hành vi của đối tượng Đinh Thanh Tuấn gây ra thì cơ quan công an khuyến cáo các chị đi làm công nhân về muộn thì.
Nên đi về các khu đường vắng thì nên tụ tập nhau lại, xong đi tầm thành 4-5 người thì đi qua các khu vắng.
Thì đối tượng nó có biểu hiện cướp tài sản hay cướp giật thì nó nhìn thấy một nhóm người đi lại.
Tầm 4-5 người thì nó cũng sợ là không sinh ra cái việc cướp này.
Chị em phụ nữ đi làm về hay đi tham gia giao thông trên đường thì nên có các cái túi đeo người hay là túi xách đeo vai.
Thì nên cất vào trong cốp xe máy.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh tấn công tội phạm trong thời gian ngắn.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã kịp thời làm rõ, bắt giữ đối tượng gây án.
Được nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Qua các vụ việc trên, mỗi người dân, nhất là phụ nữ.
Cần nâng cao cảnh giác trong công tác bảo vệ tài sản.
Khi ra đường, cần hạn chế mang theo các tài sản có giá trị.
Cảnh giác khi qua những đoạn đường vắng.
Đồng thời cung cấp thông tin để cơ quan công an nhanh chóng bắt giữ được thủ phạm.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Thị Phương Liên sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Hộ khẩu thường trú tại 16 trên 35 Bãi Vượt, xã Lộc Hòa, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Lại Thị Nhàn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 352 Hoàng Văn Thụ, phường Quang Trung, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Còn về tội tham mô tài sản.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Hữu Thuyên, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Đê, xã Đại An, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.